Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thanh Nhàn.
Sinh năm 1966, trú tại phường Tô Hiệu, thành phố Sơn La.
Chức vụ Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Nguyễn Thanh Nhàn.
Ngày 31 tháng 7 năm 2018, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La đã khởi tố 5 cán bộ.
Liên quan đến sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Mở rộng điều tra vụ án, đến nay cơ quan an ninh điều tra đã có đủ căn cứ.
Xác định ngoài hành vi trực tiếp sửa bài thi, nâng điểm các môn thi trắc nghiệm cho thí sinh.
Các bị can Nguyễn Thị Hồng Nga, chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, thư ký ban chỉ đạo, ủy viên tổ chấm thi trắc nghiệm.
Lò Văn Huynh, trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Ủy viên Ban chỉ đạo, Ủy viên Hội đồng thi, trưởng ban thư ký, còn câu kết với Nguyễn Thanh Nhàn.
Phó trưởng ban làm phách kiêm phụ trách tổ làm phách vòng 1, sửa nâng điểm bài thi trắc nghiệm.
Cung cấp khóa phách cho bộ phận chấm thi tự luận để chấm nâng điểm môn ngữ văn cho một số thí sinh.
Tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Sơn La.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.